Thưa quý vị, vậy là tính đến trưa nay ngày 4 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua Bắc Giang dẫn đầu cả nước.
Với 5.865 ca nhiễm Covid-19, dù liên tiếp trong nhiều ngày qua số ca nhiễm đều tăng với ba con số.
Nhưng phương pháp chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh đang được đánh giá là có nhiều cải thiện.
Điều chỉnh trong chiến lược và đang dần đi đúng hướng.
Ngày hôm nay thêm nhiều khu vực tiếp tục được phong tỏa và cách ly.
Ngày hôm nay, lực lượng đã bố trí nhiều chốt chặn tại các lối vào Block B chung cư 10.
Trên đường Phan Chu Trinh, phường 12, quận Bình Thạnh.
Một số người dân đã mang lương thực đến tiếp tế cho người thân họ hàng đang sống tại chung cư này.
Do bị phong tỏa bất ngờ.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 7, Ubnd phường 12 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phong tỏa chung cư 1050 đường Phan Chu Trinh do có ca mắc Covid-19 sống tại đây.
Ca mắc mới sống tại tầng 14 block B chung cư 1050, căn hộ có 4 người gồm một nam ba nữ.
Bệnh nhân mắc Covid-19 là nữ, là một nhân viên làm việc tại quận 1.
Kết quả xét nghiệm tại chỗ làm của nữ bệnh nhân này vào ngày 2 tháng 7 cho kết quả dương tính với Covid 19.
Khu vực phong tỏa diện tích 1.500 m hai có 528 hộ dân sinh sống với tổng số hơn 2.100 người ở.
Hiện công an phường 12 đã phối hợp với lực lượng dân quân bảo vệ khu phố.
Phong tỏa block B và phối hợp y tế lấy mẫu xét nghiệm cho người trong khu vực.